Đang trên đường vận chuyển ma túy từ bên kia biên giới Việt Nam về bán kiếm lời.
Đối tượng người dân tộc Mông đã bị lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An chủ trì phối hợp với cơ quan chức năng phát hiện bắt giữ.
Khoảng 5 giờ sáng nay tại km số 298 quốc lộ 16 thuộc xã Tri Lễ, huyện Quế Phong, Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An.
Phối hợp cùng các cơ quan chức năng đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng Thò Công Mình.
Trú tại huyện Quế Phong đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường là khoảng 4 viên ma túy tổng hợp.
Ban đầu đối tượng khai nhận vào đêm ngày 25 tháng 6 đi bộ sang bên kia biên giới mua ma túy về Việt Nam bán kiếm lời.
Khi đến địa điểm trên thì bị phát hiện bắt giữ.
Công an xã Kỳ Xuân và công an huyện Kỳ Anh vừa phối hợp với lực lượng đồn biên phòng Kỳ Khang, bộ đội biên phòng tỉnh Hà Tĩnh.
Bắt quả tang đối tượng có hành vi vận chuyển, tàng trữ, sử dụng chất nổ và vũ khí trái phép.
Vào lúc 5 giờ sáng nay, tại khu vực bờ biển xã.
Kỳ Xuân, huyện Kỳ Anh, lực lượng chức năng phát hiện và bắt quả tang đối tượng Trần Văn Toàn đang có hành vi vận chuyển, tàng trữ, sử dụng chất nổ trái phép.
Kiểm tra tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 7 quả mìn tự gói trọng lượng 2,3 kg, 5 kíp nổ, 1 mét dây cháy chậm.
Khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ thêm 1 kg thuốc nổ, hai khẩu súng và 22 viên đạn thể thao.
Hiện vụ việc đang được điều tra xử lý.
Qua công tác tuần tra kiểm soát bảo đảm an ninh trật tự, công an thành phố Huế, công an phường Trường An.
Đã kịp thời phát hiện và ngăn chặn hai nhóm thanh thiếu niên chuẩn bị hung khí nhằm giải quyết mâu thuẫn.
Khoảng giờ 30 phút ngày 24 tháng 6, Nguyễn Trần Gia Huy và một số đối tượng khác có độ tuổi.
Chuẩn bị dao kiếm, vỏ chai bia tìm nhóm của Dương Hưng để giải quyết mâu thuẫn.
Nhóm của Huy chạy xe mô tô mang theo hung khí đến đường Phan Bội Châu thì bị lực lượng công an phát hiện, ngăn chặn và truy bắt.
Qua công tác truy xét, đến ngày 25 tháng 6, công an tp Huế làm rõ cả hai nhóm đối tượng trên.
Và đưa về làm việc tại trụ sở, đồng thời thu giữ nhiều hung khí.
Một đường dây vận chuyển cất giấu mua bán trái phép khí cười trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh phát hiện, xử lý ba đối tượng có liên quan.
Các đối tượng có liên quan là Lê Châu Thông, Đoàn Nhật Phi và Nguyễn Hoàng Liêm.
trước đó vào lúc đối tượng có liên quan là lê châu thông đoàn nhật phi và nguyễn hoàng liêm
trước đó vào lúc mười bốn h ba mươi phút ngày hai mươi hai tháng sáu công an tỉnh phối hợp với đội cảnh sát kinh tế công an tp huế
Phát hiện và bắt quả tang Liêm đang vận chuyển ba bình khí cười đi bán cho khách theo sự chỉ đạo của Phi.
Kiểm tra xe tải do Thông làm tài xế, phát hiện trên xe có 29 bình chứa khí cười.
Tiến hành kiểm tra kho hàng của Thông và Phi, lực lượng công an phát hiện và thu giữ thêm 97 bình khí cười.
Và hiện cơ quan công an đang tiếp tục xác minh làm rõ.
Thưa quý vị, sáng nay 26 tháng 6 tại Đại lễ đường Nhân dân ở thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc.
Thủ tướng Quốc vụ viện nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Lý Cường đã chủ trì lễ đón chính thức.
Thủ tướng Phạm Minh Chính và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam thăm chính thức Trung Quốc.
Sau lễ đón thì hai thủ tướng đã có cuộc hội đàm quan trọng.
Tại Đại lễ đường Nhân dân, tham dự lễ đón Thủ tướng Phạm Minh Chính và đoàn đại biểu Việt Nam.
Về phía Trung Quốc có Bộ trưởng Bộ Ngoại giao, Bộ trưởng Bộ Công nghiệp và Thông tin.
Chủ nhiệm Ủy ban Cải cách và Phát triển Quốc gia, Bộ trưởng Bộ Thương mại, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Chủ nhiệm Ủy ban Quản lý vốn nhà nước, Đại sứ Trung Quốc tại Việt Nam.
Chủ nhiệm Văn phòng Thủ tướng, trợ lý Bộ trưởng Ngoại giao.
Đây là chuyến thăm chính thức Trung Quốc đầu tiên của Thủ tướng Phạm Minh Chính trên cương vị Thủ tướng Chính phủ.
Cũng là chuyến thăm chính thức Trung Quốc đầu tiên của Thủ tướng Chính phủ ta kể từ năm 2016.
Là hoạt động gặp gỡ trực tiếp đầu tiên giữa lãnh đạo chủ chốt hai nước.
Sau khi Trung Quốc kiện toàn các chức danh lãnh đạo nhà nước khóa mới.
Chuyến thăm chính thức Trung Quốc của Thủ tướng Phạm Minh Chính diễn ra trong bối cảnh.
Quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Đang duy trì xu thế phát triển và đạt nhiều kết quả tích cực.
Tin cậy chính trị Việt Nam Trung Quốc được tăng cường.
Hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư duy trì tăng trưởng.
Việt Nam là đối tác thương mại lớn thứ tư của Trung Quốc trên thế giới.
Kim ngạch thương mại hai chiều năm 2022 đạt 175 tỷ đô la Mỹ.
Chiếm 1/4 tổng kim ngạch thương mại giữa Trung Quốc và ASEAN.
Chuyến thăm nhằm tiếp tục cụ thể hóa và triển khai thực hiện kết quả chuyến thăm Trung Quốc rất thành công.
Của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng vào tháng 10 năm 2022.
Hai bên sẽ điểm lại những kết quả hợp tác đạt được trong thời gian qua.
Đề ra những phương hướng, nhiệm vụ nhằm củng cố và phát triển quan hệ hữu nghị và hợp tác trong thời gian tới.
Nhất là các biện pháp mở rộng và nâng cao hiệu quả hợp tác trên các lĩnh vực.
Thúc đẩy tháo gỡ vướng mắc trong hợp tác, trao đổi trên tinh thần hữu nghị, thẳng thắn, chân thành, tôn trọng, hiểu biết lẫn nhau.
Vì hòa bình, hợp tác và phát triển.
Ngày hôm nay tại thành phố Đà Nẵng, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tổ chức hội nghị sơ kết công tác công an 6 tháng đầu năm 2000.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị còn có đồng chí Nguyễn Văn Quảng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy thành phố Đà Nẵng.
Trung tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Cùng dự có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và nguyên lãnh đạo Bộ Công an, thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, từ đầu năm đến nay, dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước, sự phối hợp hiệp đồng chặt chẽ của các bộ ban ngành địa phương.
Sự ủng hộ giúp đỡ của các tầng lớp nhân dân và bạn bè quốc tế.
Lực lượng công an nhân dân đã nỗ lực phấn đấu, tập trung triển khai quyết liệt các phương trình, kế hoạch, giải pháp công tác đã đề ra.
Nhằm thực hiện thắng lợi mục tiêu yêu cầu giữ vững an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong mọi tình huống.
Không để bị động bất ngờ, góp phần giữ vững ổn định chính trị, xây dựng xã hội trật tự kỷ cương, an toàn, lành mạnh.
Phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của đất nước, vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Hội nghị diễn ra với nhiều nội dung quan trọng nhằm đánh giá kết quả các mặt công tác từ đầu năm 2023 đến nay.
Và nhìn lại nửa nhiệm kỳ Đại hội 13 của Đảng, với tinh thần nhìn thẳng vào sự thật, nói thẳng, nói hết để đánh giá đúng thực trạng của tình hình công tác.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đại biểu đề cao tinh thần trách nhiệm, tập trung trí tuệ, nghiên cứu, thảo luận, đóng góp nhiều ý kiến sâu sắc.
Nhận định, phân tích, dự báo sát xu hướng diễn biến của tình hình, nhận thức rõ thời cơ thuận lợi và khó khăn thách thức đặt ra.
Đối với nhiệm vụ bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Từ đó kiến nghị đề xuất với Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an bổ sung, điều chỉnh các chủ trương giải pháp phù hợp.
Để lãnh đạo chỉ đạo thực hiện thắng lợi các mục tiêu, yêu cầu, nhiệm vụ.
Tại hội nghị, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trình bày báo cáo kết quả công tác công an 6 tháng đầu năm, nhiệm vụ giải pháp công tác trọng tâm 6 tháng cuối năm hai nghìn.
và nhìn lại nửa nhiệm kỳ đại hội mười ba của đảng hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Cụ thể, công an các đơn vị địa phương đã chủ động nhận diện đấu tranh với tội phạm một cách bài bản, có chiều sâu, mang tính điển hình.
Tăng cường phòng chống tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội sau dịch bệnh COVID-19.
Đã điều tra làm rõ gần 19.000 vụ phạm tội về trật tự xã hội, phát hiện gần 3.000 vụ, hơn 4.500 đối tượng phạm tội về trật tự quản lý kinh tế tham nhũng.
Đẩy nhanh tiến độ điều tra xử lý các vụ án lớn, vụ án mới với phương châm cảnh tỉnh cả vùng, cả lĩnh vực, thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Phát huy tốt vai trò thường trực và vai trò tiên phong gương mẫu đi đầu, quyết liệt thực hiện hiệu quả, bảo đảm tiến độ, mục tiêu, yêu cầu các nhiệm vụ được giao.
Trong đề án 06 của Chính phủ về phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử, bảo đảm dữ liệu dân cư đúng, đủ, sạch, sống.
Đã trình Quốc hội xem xét thông qua hai dự án: Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật xuất cảnh, nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Và luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Xem xét cho ý kiến hai dự án luật, luật căn cước, luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Đặc biệt, lực lượng công an nhân dân cũng đã quyết liệt, khẩn trương, tích cực, tập trung thực hiện giải pháp trọng tâm đột phá.
Là huy động cả hệ thống chính trị thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
các đại biểu đã tham luận những vấn đề nổi bật như những vấn đề phức tạp liên quan đến ngân hàng bắt động sản và trái phiếu doanh nghiệp
ảnh hưởng đến nền kinh tế việt nam hiện nay
Các đại biểu đã tham luận những vấn đề nổi bật như những vấn đề phức tạp liên quan đến ngân hàng, bất động sản và trái phiếu doanh nghiệp ảnh hưởng đến nền kinh tế Việt Nam.

Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị công an các đơn vị địa phương cần quyết tâm thực hiện thực chất, hiệu quả, có chất lượng các mặt công tác công an.
Tập trung thực hiện tạo sự chuyển biến rõ nét hơn về công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Tiếp tục đoàn kết thống nhất, đồng lòng, quyết liệt đẩy nhanh tiến độ thực hiện các mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp.
Được xác định trong nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, chương trình hành động số 05 của Chính phủ và các đề án thành phần đã được phê duyệt.
Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ mục tiêu Đảng bộ Công an các cấp giữ vững và tiếp tục là Đảng bộ mẫu mực, đi đầu trong công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Xác định nhiệm vụ tăng cường củng cố xây dựng tổ chức cơ sở Đảng, nâng cao chất lượng đội ngũ đảng viên, xây dựng con người là then chốt.
Xây dựng đội ngũ cán bộ chiến sĩ vừa hồng vừa chuyên là nhiệm vụ trọng yếu thường xuyên.
Đồng thời tiếp tục triển khai thực hiện có hiệu quả các giải pháp trọng tâm, tiếp tục đẩy mạnh xây dựng công an xã thị trấn đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Thường xuyên nắm chắc tình hình, chủ động xử lý kịp thời hiệu quả mọi yếu tố tiềm mẩn phức tạp từ sớm từ xa từ cơ sở.
Tuyệt đối không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống, tập trung kiềm chế, từng bước xóa bỏ những vấn đề phức tạp về an ninh chính trị nội bộ, an ninh kinh tế, an ninh mạng nổi lên trong thời gian qua.
Trong công tác phòng chống tội phạm, Bộ trưởng nêu rõ, yêu cầu triển khai quyết liệt, đồng bộ, kiên trì xuyên suốt từ bộ đến cơ sở các giải pháp phòng chống tội phạm, kéo giảm tội phạm bền vững.
Phần đấu thực hiện vượt chỉ tiêu Quốc hội đề ra, tạo chuyển biến tích cực về trật tự an toàn xã hội vì sự bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Trong công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự, Bộ trưởng Tô Lâm chỉ đạo công an các đơn vị địa phương phải tiếp tục thể hiện rõ vai trò gương mẫu đi đầu trong chuyển đổi số quốc gia, cải cách hành chính phục vụ nhân dân, góp phần xây dựng chính phủ điện tử, chính phủ số, kinh tế số, tạo bước đột phá, chuyển trạng thái hoạt động trong công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.

Từ đó tích cực chủ động phát hiện, cung cấp thông tin cho lực lượng công an.
Xử lý những vụ việc liên quan đến ma túy và không chấp nhận có ma túy trong xã hội.
Thứ tư là tổ chức trấn áp quyết liệt tội phạm và các cái tệ nạn về ma túy.
Thực hiện các phương án, các kế hoạch phòng chống ma túy trên các tuyến trọng điểm.
Triệt phá các cái đường dây mua bán vận chuyển, các cái tụ điểm trái phép về ma túy.
Đầu tư nguồn lực trang thiết bị phục vụ hiệu quả công tác phòng chống ma túy.
Thứ năm là mở rộng hợp tác quốc tế để triển khai ngăn chặn ma túy từ sớm, từ xa, từ bên ngoài.
Không để ma túy thẩm lậu vào nội địa với phương châm giúp bạn là giúp mình.
Ma túy là tội phạm của các loại tội phạm, đó là nhận định của Bộ trưởng Tô Lâm.
Về những hiểm họa và hệ lụy của loại tội phạm này.
Trong thời gian tới thì Bộ trưởng cho rằng áp lực tội phạm ma túy từ nước ngoài vào nước ta là rất lớn.
Đặt ra nhiều khó khăn và thách thức.
Thì trong thời gian vừa qua, lực lượng Công an Nhân dân mặc dù cũng đã tập trung đấu tranh quyết liệt.
Tuy nhiên, tình hình tội phạm và tệ nạn ma túy ở nước ta vẫn còn diễn biến phức tạp.
Sau cái dịch Covid-19 thì tội phạm ma túy hoạt động phức tạp trở lại.
Xuất hiện các cái đường dây mua bán vận chuyển ma túy xuyên quốc gia.
Vận chuyển ma túy qua đường hàng không với số lượng lớn.
Hình thành các cái điểm tụ điểm sản xuất, sử dụng ma túy trái phép ngay ở trong nước. Số người nghiện, người sử dụng trái phép chất ma túy còn lớn, trong khi đó công tác cai nghiện là việc khó, chưa có những cái giải pháp thực sự hiệu quả lên cái nguồn cầu là còn rất lớn. Công tác tuyên truyền nâng cao nhận thức của người dân về tác hại của ma túy cũng chưa hiệu quả, nhất là ma túy tổng hợp.
Các lực lượng phương tiện, kinh phí phòng chống ma túy cũng chưa tương xứng với thực tiễn tình hình.
Trong khi đó cái áp lực về ma túy từ bên ngoài.
Vào nước ta là rất lớn, nhất là từ các khu vực tam giác vàng.
Nên cái việc kiểm soát cái nguồn cung cũng có những cái khó khăn.
Đây thực sự là những thách thức đối với công tác phòng chống ma túy ở nước ta trong cái thời gian tới.
Sự phối hợp chặt chẽ, sự đoàn kết gắn bó giữa các lực lượng chức năng.
Và trong các cộng đồng dân cư chính là phòng tuyến vững chắc.
Là sức mạnh để đấu tranh chấn áp tội phạm và tệ nạn ma túy.
Đây cũng là một nội dung trong thông điệp Bộ trưởng Tô Lâm.
Muốn gửi gắm nhân ngày toàn dân phòng chống ma túy.
Cùng với sự vào cuộc chung tay của các bộ ngành đoàn thể.
Và sự tích cực của mỗi người dân, tôi tin tưởng rằng cái tháng hành động ma túy.
Sẽ đạt được những cái kết quả tích cực, lan tỏa rộng rãi trong toàn xã hội.
Và cái thông điệp hành động về phòng chống ma túy quyết liệt, hiệu quả.
Nâng cao trách nhiệm, chủ động phối hợp vì một cộng đồng sạch ma túy.
Đấy là cái thông điệp của chúng tôi mong muốn sẽ được đi vào cuộc sống.
Góp phần tạo môi trường xã hội an ninh.
An toàn, phục vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Thưa quý vị, ngay sau khi sự việc tấn công vào trụ sở Ủy ban nhân dân hai xã.
Tại huyện Chư Quynh của tỉnh Đắk Lắk, các cấp chính quyền và lực lượng công an.
Đã nhanh chóng truy bắt, xử lý các đối tượng, ổn định tình hình.
Và đến thời điểm hiện tại thì nhịp sống bình thường đã dần quay trở lại.
Với người dân tỉnh Đắk Lắk.
Thế nhưng mà các thế lực thù địch và các đối tượng phản động.
Lại tiếp tục lợi dụng vụ việc này để đưa ra những thông tin xuyên tạc.
Sai lệch trên không gian mạng.
Biên tập viên Nam Hà sẽ trình bày rõ hơn về vấn đề này.
Kính thưa quý vị khán giả, những gì xảy ra tại huyện Chư Quynh.
Là hệ quả của mâu thuẫn sắc tộc với nhà nước và trong quản lý đất đai.
Đó là một luận điệu được các thế lực thù địch liên tục tuyên truyền.
Giao giảng trên không gian mạng những ngày gần đây.
Và đây là một luận điệu xuyên tạc hoàn toàn sai lệch.
Về bản chất vụ việc xảy ra tại Đắk Lắk.
Một lần nữa chứng tỏ mục đích phá hoại, kích động của các thế lực thù địch. Trong những ngày gần đây, trên trang web của VOA liên tục đăng tải những bài viết như thế này. Với nhiều bài viết có tiêu đề là những câu hỏi, nhưng nội dung lại hoàn toàn khác khi.
Xuyên tạc bản chất vụ việc xảy ra tại Đắk Lắk, cùng với đó hướng lái người đọc để hiểu sai bản chất của vụ việc. Như trong bài viết này, VOA đã trích dẫn ý kiến của một người tự xưng là một nhà nghiên cứu.
Là người có nhiều năm đào sâu văn hóa của các cộng đồng cư dân bản địa liên quan.
Ở Tây Nguyên và Duyên Hải Nam Trung Bộ Việt Nam.
Rõ ràng đây là những nhận định phi lý và hoàn toàn không có căn cứ.
Thì rõ ràng thì về vấn đề luận điệu đủ thứ chuyện trên đời nó đó.
Nhưng mà thực chất là báo cáo về bà con chúng ta.
Trong quá trình chúng ta làm nương làm rẫy.
So với trước đây khác hẳn, chúng ta đã phát triển kinh tế.
Nhà cư như thế này, buôn làng chúng ta là có đường.
Mà tất nhiên là chúng ta từng bước sẽ cho chúng ta làm đường điện.
Thì rõ ràng đó là về mặt này thì rõ rồi.
Ngoài những cái chủ trương đường lối của Đảng.
Nhà nước tiếp tục là đầu tư cho đồng bào.
Làm đường, làm điện, làm trường học cho đồng bào dân tộc thiểu số.
Không chỉ VOA.
Nhiều trang web như RFA, RFI đều chia sẻ và có những bài viết với nội dung tương tự.
Thế nhưng, đó chỉ là những lời viện dẫn của các đối tượng, cá nhân.
Vốn có thái độ thù địch với Việt Nam, có hành động chống phá Việt Nam.
Họ bỏ mặc cũng đúng, nhưng đây họ không bỏ mặc, họ quan tâm nhiều hơn nữa.
Thưa quý vị và các bạn.
Người phụ nữ vừa rồi là vợ của một đối tượng trong nhóm những đối tượng tham gia vụ việc tấn công.
Ủy ban nhân dân hai xã tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vừa qua.
Và những lời tâm sự của người phụ nữ này là minh chứng rõ ràng nhất.
Cho sự quan tâm của Đảng, Nhà nước và các cấp chính quyền địa phương.
Trong việc triển khai các chính sách phát triển kinh tế xã hội, an sinh xã hội.
Đối với đồng bào dân tộc thiểu số nơi đây.
Trong những năm qua, Đảng và Nhà nước ta luôn quan tâm.
Và có những chính sách phát triển kinh tế xã hội khu vực Tây Nguyên.
Cùng với đó là dành nhiều nguồn lực để thúc đẩy tăng trưởng kinh tế khu vực.
Nâng cao chất lượng đời sống và an sinh xã hội cho người dân.
Đặc biệt là đồng bào dân tộc thiểu số.
Mới đây nhất là nghị quyết số 23 của Bộ Chính trị về phương hướng phát triển kinh tế xã hội.
Và bảo đảm quốc phòng an ninh vùng Tây Nguyên đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045. Ta phải an tâm tiếp tục làm lao động sản xuất và thực hiện những cái chủ trương đó.
Đảng, nhà nước. Và việc như bọn kia nói bà là phân biệt giữa Kinh và đồng bào dân tộc thiểu số không có. Thì cái việc này là ngoài bác nói mà.
Chúng ta đã thấy có vấn đề gì không? Và chúng ta cương quyết không nghe, chúng ta cương quyết phản đối những cái bọn phản động này. Nay mai nếu mà có về đây chẳng hạn, đến với chúng ta để thấy được cái vấn đề đó.
Chúng ta phải vạch mặt để chúng ta nói lại với bọn chúng.
Vậy mới để cái chủ trương đường lối của Đảng và Nhà nước chúng ta được cái vấn đề này.
Mà nó chỉ cứ mị dân cho, lừa dân thôi, mị dân thôi.
Bọn chúng ở ngoài kia làm sao mà để nó phục vụ ở đây được.
Sao nó biết đây được?
Như họ rủ rê như thế thì mình có thể lên công an xã.
Mình trình báo với họ thì họ kịp làm việc này kia.
Chứ không để mấy việc nó xảy ra cho đến.
Kiểu thế này ạ. Nê.
Đây là một hành động của những đối tượng phản động.
Và những đối tượng này nhẹ dạ cả tin theo những lời xúi giục.
Đề nghị lúc nào cũng đoàn kết các dân tộc.
Các anh em trong khối làng xóm.
Và đặc biệt phải đấu tranh vạch mặt các đối tượng này.
Và bắt đầu từ bây giờ phải kiên quyết đấu tranh.
Với những luận điệu xuyên tạc này, những kẻ xấu này.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Đến thời điểm hiện tại, Đắk Lắk đã ổn định.
Dần trở lại nhịp sống bình thường trước đây.
Và không nghe.
Không tin, vạch trần cũng như đấu tranh.
Với những thủ đoạn lôi kéo xúi dục của các đối tượng xấu.
Các đối tượng phản động, thế lực thù địch.
Là một suy nghĩ, một trách nhiệm.
Cũng như hành động của người dân nơi đây.
Đây cũng là phương châm hành động chung.
Cho cộng đồng và người dân trên cả nước.
Nhận diện và đấu tranh ngày hôm nay.
Cũng xin được dừng lại tại đây.
kính chào tạm biệt quý vị và các bạn
Và các bạn.